Cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng. Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự. Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng. Tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn, trừ các cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa, dịch vụ thiết yếu. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định cơ sở kinh doanh dịch vụ cần đóng cửa.
Hạn chế việc di chuyển của người dân, nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch đến các địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hạn chế các chuyến bay và các hoạt động vận chuyển hành khách từ thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đến các nơi khác trên toàn quốc.
Tạm dừng hoặc tổ chức lại hoạt động giao thông công cộng để hạn chế đi lại, tập trung đông người, trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thủ tướng Chính phủ cấp có thẩm quyền sẽ xem xét xử lý trách nhiệm, kỷ luật nghiêm đối với người đứng đầu chính quyền địa phương để xảy ra tụ tập đông người.
Các bộ Y tế, Quốc phòng, Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương rà soát, yêu cầu thực hiện khai báo y tế, cập nhật tình hình sức khỏe.
Sàng lọc đối với các trường hợp đã nhập cảnh Việt Nam từ ngày 8 tháng 3 không thuộc diện cách ly tập trung để áp dụng các biện pháp cách ly, giám sát phù hợp.
Tăng cường việc giám sát các trường hợp cách ly tại gia đình, hạn chế tối đa việc giao tiếp của các đối tượng bị đề nghị cách ly y tế, thực hiện cưỡng chế cách ly y tế đối với các trường hợp chống đối cách ly theo quy định.
Tiếp tục kiểm soát chặt mọi trường hợp nhập cảnh trên các tuyến biên giới trên bộ, nhất là biên giới với Lào, Campuchia, đường thủy, đường biển, các cảng hàng không.
Tăng cường năng lực cả về nhân lực, cơ sở vật chất, bảo đảm cách ly tập trung đối với mọi trường hợp nhập cảnh.
Chú trọng việc bảo đảm an toàn cho các lực lượng quản lý nhập cảnh, làm việc tại các cửa khẩu, các khu cách ly tập trung và các cơ sở cách ly dân sự khác.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo phân luồng, phân tuyến khám chữa bệnh, đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân, có phương án chăm sóc tốt hơn, bảo vệ tốt nhất an toàn cho lực lượng bác sĩ, cán bộ y tế, đặc biệt là tại các bệnh viện điều trị người mắc dịch COVID-19, hỗ trợ vật tư, trang thiết bị cho các tỉnh giáp Lào, Campuchia.
Các tỉnh, thành phố tăng cường đầu tư mở rộng việc xét nghiệm, các thành phố lớn tăng công suất xét nghiệm, thực hiện chiến lược xét nghiệm sớm để cách ly.

Bình tĩnh, yên tâm, tiếp tục tin tưởng, ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch. Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ phòng chống dịch, tiếp tục chung sức đồng lòng đẩy lùi dịch bệnh.
Trước mắt, thực hiện nghiêm các biện pháp không tụ tập đông người, chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật cần thiết, rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang nơi công cộng, tăng cường tự bảo vệ sức khỏe, hạn chế đến các cơ sở khám chữa bệnh, trừ trường hợp thật sự cần thiết và thực hiện tốt các khuyến cáo của cơ quan chức năng, nhất là đối với người cao tuổi có bệnh nền. 8 là Chính phủ đề nghị Mặt trận.

trước mắt thực hiện nghiêm cấp biện pháp không tụ tập đông người chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết rửa tay thường xuyên tăng cường tập bệnh

Cho các cán bộ công nhân viên chức, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đủ tiền hỗ trợ.
Cho người lao động mất việc làm không có thu nhập.
Theo ước tính, với mức giảm một nửa thu nhập tăng thêm của cán bộ công nhân viên chức.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể hỗ trợ cho 600.000 người mất thu nhập khoảng 1 triệu đồng mỗi tháng.
Ủy ban nhân thành phố trình Hội đồng nhân thành phố chính sách hỗ trợ cho 600.000 người lao động.
Mất việc thì đây là một trong những hành động hết sức kịp thời và nhân văn trong thời điểm này.
Tôi mong rằng là bên cạnh chúng ta hỗ trợ cho người lao động rồi.
Thì cũng mong lãnh đạo thành phố sẽ tiếp tục có những chính sách để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho các tiểu thương, nhân viên y tế, các lực lượng tình nguyện viên.
Đã cố gắng ngày đêm trong các khu cách ly, trong các bệnh viện.
Tôi rất mong là trong cái kỳ họp sắp tới thì sẽ có thật nhiều, thật nhiều những biện pháp giúp đỡ cho các người dân lao động.
Cũng như là sẽ quan tâm xác đáng hơn đối với những người lao động mà có ở diện đặc biệt.
Cũng như là những diện.
Từ xa lên thành phố để làm ăn.
Là tổ chức đại diện cho người lao động tp hcm, Liên đoàn Lao động thành phố cho rằng.
Với những động thái hỗ trợ kịp thời và đặc biệt là Hội đồng Nhân dân thành phố họp đột xuất.
Trong nghị trình có bàn về chính sách hỗ trợ cho người lao động mất việc làm.
Những ngành nghề phải trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Đã cho thấy sự quan tâm của lãnh đạo chính quyền thành phố trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19.
Trong cái bàn về chính sách đó, thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là.
Dĩ nhiên đây hiện nay chúng ta đang trong cái khó khăn chung.
Mọi người đều phải cùng chia sẻ với nhau.
Đoàn kết để mà chúng ta vượt qua được cái dịch.
Trong cái đó chúng tôi cũng muốn rằng là nếu có được những cái chính sách nó tốt.
Trong một cái ngắn hạn để có thể chăm lo hỗ trợ cho những cái hoàn cảnh khó khăn.
Mà công nhân, người lao động phải tạm ngừng việc hoặc thậm chí là mất việc.
Do cái đại dịch này.
Thì là sẽ được quan tâm hỗ trợ nó ở một cái mức độ hợp lý và đảm bảo.
Để mọi người có thể là cùng vượt qua được cái đại dịch.
Chiều nay, thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc kỳ họp bất thường Hội đồng Nhân dân.
Chính sách cho người lao động mất việc làm không có bảo hiểm phải nghỉ không lương.
Vì dịch Covid-19 sẽ được thành phố trình Hội đồng Nhân dân xem xét.
Trong phiên họp chính thức diễn ra ngày mai, ngày 28 tháng 3.
Thưa quý vị, trên tuyến biên giới giáp Campuchia tại tỉnh Tây Ninh.
Luôn nóng với tình trạng vận chuyển buôn lậu hàng hóa.
Và thời điểm này thì cơ quan chức năng tại đây không chỉ tập trung trong công tác phòng chống buôn lậu.
Mà còn phải tăng cường kiểm soát, phòng ngừa ngăn chặn dịch Covid-19.
Trên những chuyến xe chở hàng hóa qua biên giới.
Hàng lậu được các đối tượng vận chuyển qua biên giới với nhiều thủ đoạn ngụy trang tinh vi.
Nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Không chỉ qua năm cửa khẩu chính thuộc huyện Châu Thành, Bến Cầu, Trảng Bàng, Tân Biên, Tân Châu.
Trong đó hai cửa khẩu quốc tế là Mộc Bài và Sa Mát.
Mà còn bằng các đường mòn lối mở dọc đường biên giới.
Do đó, công tác đấu tranh chống buôn lậu của các lực lượng chức năng nơi đây luôn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong thời gian gần đây, các chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng, hải quan.
Vừa thực hiện công tác chống buôn lậu, vừa đảm nhiệm tầm soát y tế cho những người qua lại biên giới phòng ngừa dịch bệnh.
Kiểm tra nghiêm ngặt đối với các lái xe phải chấp hành đúng quy định về an toàn y tế.
Đồng thời đảm bảo về thời gian, không để xe bị ủng tắc tại cửa khẩu.
Các đơn vị chuyên môn thì cũng phải vận dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ kiểm soát hải quan.
Chẳng hạn như là điều tra nghiên cứu nắm tình hình hay hoặc là thu thập thông tin.
Để nắm được cái thủ đoạn phương thức của các đối tượng.
Phải hết sức kiên quyết chứ không thể lơ là, không thể mà.
Mà.
Mà qua lo để làm nó sót thì cái hàng hóa nó qua thẩm lậu qua biên giới.
Đặc biệt thời gian gần đây, lợi dụng việc khang hiếm tăng giá đối với các dụng cụ vật dụng y tế.
Các đối tượng đã tìm mọi cách vận chuyển mặt hàng này từ Việt Nam qua Campuchia với số lượng lớn.
Và không có hóa đơn chứng từ, không có giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng quy định.
Chủ yếu là mặt hàng khẩu trang y tế được ngụy trang và vận chuyển bằng xe khách hoặc xe tải qua biên giới.
Điển hình chỉ trong khoảng 10 ngày cuối tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an Tây Ninh.
Phối hợp chi cục Hải quan cửa khẩu Mộc Bài kiểm tra phát hiện trên một xe ô tô khách và hai xe tải.
Vận chuyển gần 500.000 khẩu trang y tế các loại từ Việt Nam sang Campuchia không có hóa đơn chứng từ.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tang vật, ra quyết định khởi tố vụ án, chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.

lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tăng vật ra quyết định khởi tế buôn lậu công an tây ninh

vận chuyển gần năm trăm linh khẩu trang y tế các loại từ việt nam sang campuchia không có hóa đơn chứng từ
lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tăng vật ra quyết định khởi tế buôn lậu công an tây ninh

Dân thiếu nước sinh hoạt. Cà Mau thì nói chung là tỉnh Cà Mau là tỉnh duy nhất của 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long là không có.

gia đình ông võ văn bân ấp vụ dơi xã trần hợi huyện trần văn thời đã sống chung với hạn mặn nhiều năm
thế nhưng tình trạng khô hạn mặn năm nay dường như khốc liệt hơn cả
nước diễn khoan của gia đình ông và các hộ dân xung quanh đều đã nhiễm phèn ao nước trong vườn cũng vàng đục khô cạn
nước diễn khoan nhiễm phèn các công trình cấp nước tập trung cũng thiếu nước trầm trọng